Với bờ biển dài 23 km có 4 cửa biển, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu có gần 4.000 hecta đất bãi bồi ven biển.
Và hơn 9.600 km vuông mặt nước biển.
Với lợi thế ấy, những năm gần đây, thị trấn Gành Hào nói riêng và huyện Đông Hải nói chung.
Đã tập trung mọi nguồn lực để phát triển kinh tế biển, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân vươn khơi bám biển.
Như vậy đã góp phần ổn định kinh tế và đời sống cho bà con.
Với lợi thế có cả cửa sông và cửa biển nên thị trấn Gành Hào thuộc huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Được coi là vùng đất có nhiều tiềm năng để phát triển kinh tế biển.
Cùng với sự lao động cần cù, chịu thương chịu khó, ra khơi bám biển.
Người dân nơi đây đã biến làng trài nghèo ven biển trở thành một thương cảng cá lớn của tỉnh Bạc Liêu.
Ngày cũng gặp nhiều thuận lợi như là mực khô, mực lạnh, cá tươi cũng được. Như là chuyến này vô khoảng là được cỡ 1,5 tỷ.
Hiện nay, Gành Hào đã có gần 600 chiếc tàu đánh bắt cá.
Trong đó có 300 chiếc công suất lớn, đủ khả năng đánh bắt xa bờ.
Hàng năm, ngư dân làng biển Gành Hào khai thác gần 70 tấn hải sản các loại.
Trong đó chủ yếu là tôm, mực để cung cấp cho thị trường trong và ngoài nước.
Cảng cá Gành Hào giờ là nơi phục vụ cho nhiều tàu trong và ngoài tỉnh cập cảng lên hàng.
Cùng nhiều dịch vụ hậu cần phục vụ thiết thực cho nghề khai thác và đánh bắt thủy sản.
Để cái ngành này nó phát triển được thì cần phải có một cái hạ tầng giao thông tốt thì mới có thể phát triển được.
Cái vấn đề thứ hai nữa đó là quan tâm cho cái đầu tư, cái phát triển cái đội tàu của thị trấn.
Vì cái đội tàu.
Của thị trấn hiện nay đó.
Thì có thể nói là về cái công suất thì nó chưa tốt, nó chưa tốt.
Các cái tàu mà có công suất lớn thì chưa nhiều.
Do đó để triển khai cái này đó.
Thì đối với tỉnh và huyện cũng đang tập trung sử dụng cái nguồn vốn ưu đãi từ cái chương trình phát triển tàu.
Theo tinh thần nghị định 67 của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian tới, huyện Đông Hải sẽ tập trung quy hoạch, chấn chỉnh lại hệ thống nhà máy chế biến thủy sản trên địa bàn.
Khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư đổi mới công nghệ, cải tạo nâng cấp và mở rộng quy mô sản xuất.
Xây dựng thêm các kho chứa hàng, đồng thời chú trọng nâng cao sản lượng, chất lượng hàng hóa.
Tăng khả năng cạnh tranh của hàng hóa trên thị trường, qua đó đưa địa phương trở thành vùng kinh tế trọng điểm của tỉnh.